Mà còn đem lại thu nhập tốt cho người nông dân. Bắc Ninh là địa phương có vị trí địa lý thuận lợi, nằm trong vùng kinh tế trọng điểm tam giác tăng trưởng Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Đây là một trong những lợi thế để phát triển công nghiệp và nông nghiệp theo hướng hiện đại.
Với đặc thù công nghiệp chiếm gần 75% GDP toàn tỉnh, quỹ đất dành cho sản xuất nông nghiệp đang ngày càng thu hẹp.
Do đó, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp đã và đang là hướng đi cần thiết của Bắc Ninh.
Mô hình trang trại thông minh của công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Denco tại xã Nguyệt Đức, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Ba nhà lưới, mỗi nhà có diện tích 1.500 m hai, hàng năm đã cung cấp ra thị trường hàng chục tấn rau quả.
Tại đây, trang trại đã áp dụng phương pháp thủy canh vào canh tác.
Với việc kiểm soát nghiêm ngặt về nguồn nước dinh dưỡng cung cấp cho cây trồng nên trang trại đã cho ra thị trường những sản phẩm sạch, an toàn.
Đối với hệ thống trồng thủy canh thì cái quan trọng nhất của nó đó chính là dinh dưỡng.
Và vì thủy canh của mình không có nguồn sâu bệnh từ đất nên việc kiểm soát bệnh tật từ nguồn dinh dưỡng là rất quan trọng.
Vì vậy là từ nguồn nước đến dinh dưỡng đều phải cân đối sạch sẽ nhất hoặc là trong một thời gian nhiệt độ bảo quản nhất định.
Tiếp theo đó là về vấn đề dịch bệnh trên đồng ruộng thì hầu như đối với xà lách thủy canh.
Thì mình sẽ không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật hoặc là các hóa chất.
Phòng ngừa hoặc như là kiểm dịch lại sâu bệnh trên đồng ruộng.
Vì vậy là mình luôn luôn phải đi theo dõi từng ngày, từng giờ.
Khi phát sinh ra nguồn bệnh thì mình sẽ sử dụng bằng tay, ngắt bỏ và kiểm soát chủ yếu là bằng sinh học.
Ngoài ra, toàn bộ hệ thống chăm sóc cây trồng ở đây đều được quản lý tự động bằng phần mềm máy tính.
Từ nguồn nước tưới đến các sensor cảm biến nhiệt.
Các cảm biến được lắp đặt kết nối qua phần mềm để đo đạc tất cả các thông số của đất, môi trường.
Và đề xuất thời gian tưới phù hợp theo từng giai đoạn sinh trưởng của cây trồng.
Điều này đã tiết kiệm đến mức thấp nhất sức lao động của con người.
Đồng thời bảo đảm chất lượng các sản phẩm đạt tiêu chuẩn cho phép.
Hiện tại trang trại của mình tập trung trồng chủ yếu là dưa lưới Kimoji Nhật Bản và xà lách thủy canh.
Để đảm bảo an toàn trong khâu vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hầu như toàn bộ lượng bảo vệ thực vật của mình sử dụng chủ yếu là vi sinh.
Và các hóa chất cho chính mình tự tay pha chế như là dùng sả, tỏi.
Giã ra để lấy dung dịch nước phun phòng trừ sâu bệnh.
Còn đây là trại chăn nuôi với hơn 30.000 con gà đẻ trứng của công ty.
Toàn bộ các quy trình như cho ăn, chiếu sáng, thu hoạch trứng, điều hòa nhiệt độ khu nuôi nhốt đều được lập trình tự động.
Ngoài ra, điện thoại thông minh cũng được cài đặt ứng dụng kết nối với hệ thống để có thể điều khiển từ xa.
Các sản phẩm do trang trại sản xuất đều có mã truy xuất nguồn gốc.
QR code để kiểm tra xuất xứ và quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Trang trại Đenco chúng tôi áp dụng công nghệ cao vào sản xuất chăn nuôi.
Nó mang lại rất là hiệu quả trong quá trình sản xuất.
Thứ nhất là cái vấn đề về giảm được chi phí về nhân công.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi kiểm soát được tất cả các thông số về kỹ thuật.
Nhằm đảm bảo cho cái môi trường sống của gà được thuận lợi nhất.
Và cho được cái năng suất cao nhất, đưa ra được cái chất lượng sản phẩm tốt nhất.
Cái nữa là chúng tôi áp dụng cái quy trình sản xuất nó rất là chặt chẽ.
Từ khâu về thức ăn, về nước uống, về khâu khử trùng, kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Chúng tôi hạn chế sử dụng về cái kháng sinh.
Và chúng tôi sử dụng về những sản phẩm về chế phẩm sinh học, kháng sinh tự nhiên.
Nhằm là đưa ra những sản phẩm sạch và chất lượng đến cho người tiêu dùng sử dụng rất là an toàn.
Bình quân mỗi năm trang trại cung cấp ra thị trường khoảng 10 tấn rau.
Gần 40 tấn dưa lưới.
Tấn dưa chuột baby, gần 13 triệu quả trứng gà.
Với số lượng nông sản lớn như trang trại, chỉ cần 15 cán bộ và công nhân vận hành.
Có thể nói, ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất nông nghiệp.
Đã góp phần giảm thiểu sức lao động, thay đổi tư duy canh tác.
Biến những người nông dân thành những công nhân sản xuất nông nghiệp.
Dựa vào cái công nghệ cao, dựa vào cái việc tự động hóa.
Thì chúng tôi thấy kiểm soát được quy trình.
Tức là kiểm soát được các cái lượng thuốc thú y này, của phân bón này.
Và như thế thì nó sẽ đảm bảo tránh được các cái việc mà nó có dư lượng.
Ở trong các cái sản phẩm của mình.
Cái thứ hai nữa là trang phục quần áo bảo hộ lao động.
Môi trường làm việc cho người lao động, môi trường ăn ở.
Những thứ đấy nó tác động rất là lớn đến cái người lao động.
Và khi chỉ có người lao động mà người ta được tiếp cận.
Và người ta tiếp xúc với những thứ như thế.
Thì người ta mới có thể là sản xuất được theo đúng với lại quy trình.
Và lúc đấy thì cái công nghệ cao nó mới phát huy được tác dụng.
Và lúc đấy thì sản phẩm nó mới an toàn.
Chứ chúng ta cũng không phải, như chúng tôi thì cũng không phải là mỗi cái chuyện là.
Tất cả là đặt hết vào cái chuyện là nông nghiệp công nghệ cao.
Còn tại tỉnh Nam Định, thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Thời gian qua, sản xuất nông nghiệp của tỉnh đã có những chuyển biến tích cực.
Bên cạnh tập trung chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Thì việc ứng dụng công nghệ đã góp phần nâng cao chất lượng của nông sản.
Đáp ứng yêu cầu ngày càng khắt khe của thị trường.
Đối với Nam Định thì công nghệ cao phải gắn với lại các cái chuỗi liên kết sản xuất và tiêu thụ nông sản.
Cũng như từng bước hoàn thiện các cái tiêu chí của sản phẩm.
Để đáp ứng được cái nhu cầu tiêu dùng trong nước cũng như quốc tế.
Và tới đây thì cũng sẽ tiếp tục triển khai các mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Trong đó phù hợp với điều kiện sinh thái của tỉnh.
Bởi vì Nam Định là cái tỉnh ven biển.
Có cái diện tích bờ biển khá lớn và thường xuyên là chịu ảnh hưởng tác động.
Bởi biến đổi khí hậu cũng như thiên tai bão lũ.
Cho nên là cái triển khai nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Cùng với lại triển khai các mô hình nông nghiệp theo hướng VietGAP.
Theo hướng hữu cơ để phù hợp với điều kiện sinh thái của tỉnh.
Trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định lần thứ 27 vừa qua.
Đã xác định ba khâu đột phá trong phát triển kinh tế xã hội để tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Đó là xây dựng đội ngũ cán bộ, công chức, xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Và phát triển kinh tế nhanh, bền vững.
Trong đó về phát triển kinh tế nông nghiệp, huyện Hải Hậu tập trung nâng cao chất lượng công tác quy hoạch.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ trong phát triển nông nghiệp theo hướng nâng cao chất lượng, giá trị và hiệu quả sản xuất.
Ngay từ sau khi Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 27.
Thì chúng tôi đã tổ chức xây dựng các cái dự đề án này, các cái nghị quyết chuyên đề.
Để tổ chức thực hiện.
Trong đấy lấy việc là chuyển dịch cơ cấu kinh tế khu vực ven biển làm trọng tâm.
Đảm bảo cái việc là xây dựng cái việc là kinh tế biển là mũi nhọn, là động lực quan trọng để phát triển kinh tế.
Trên cơ sở cập nhật những cái nội dung, các cái quy hoạch lớn của tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, Thu Hà đang có mặt tại mô hình nuôi tôm công nghệ cao.
Của anh Nguyễn Văn Cường.
Ở xã Hải Đông, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đây là một trong những mô hình nuôi tôm công nghệ cao đầu tiên của tỉnh Nam Định.
Và rất là thành công, mang lại nhiều hiệu quả về kinh tế.
Sau đây thì xin mời quý vị hãy cùng với Thu Hà trò chuyện với anh Nguyễn Văn Cường.
Chủ của mô hình này để cùng tìm hiểu về mô hình của anh nhé.
Anh Cường ơi, trong cái bể nuôi tôm của mình như thế này thì.
Có phải là mình thả con giống vào rồi mình nuôi đến khi thu hoạch?
Mình vớt ra là mình bán luôn phải không anh?
Ngày trước thì tôi thả là thả trực tiếp con giống xuống đây.
Cho đến lúc tôm đạt kích cỡ khoảng 30-40 con là tôi thu hoạch.
Khi mà nuôi như vậy nó cũng gặp một cái nhược điểm là.
Khi mình bán thì có những bể tôm nó to và có những bể tôm nó nhỏ.
Cho nên thương lái người ta mua là người ta chê.
Và mình bán nó cũng khó.
Từ đó tôi chuyển ra cái ý tưởng là tôi chuyển xuống dưới ao.
Khi nó đạt kích cỡ khoảng tầm độ 8-90 con ấy thì tôi chuyển xuống dưới ao.
Thế tôi chuyển xuống dưới ao thì nhiều bể.
Thì tôi chuyển thành một ao.
Thì từ đó thì tôi nuôi xuống kích cỡ 30-40 con thì nó dễ hơn.
Lúc đấy bán nó chỉ có một mẫu thôi.
Một ao mình có thể được mấy tấn tôm.
Mình chỉ có một cái kích cỡ thôi thì mình bán là dễ hơn.
Cái quy trình của mình thì rất là hoàn chỉnh rồi.
Nhưng mà em có băn khoăn một chút là.
Để có cái quy trình hoàn hảo như thế thì mình có cần thiết phải cái đầu vào của mình.
Có phải chọn lựa không?
Hay là tôm nào mình cũng có thể mình đưa vào.
Mình chỉ cần quy trình tốt là được rồi anh. Phải chọn lựa chứ.
Chọn lựa.
Ví dụ như mà nuôi muốn nuôi.
Con tôm nó được cái kích cỡ lớn hoặc là nó an toàn thì phải là con giống.
Con giống rất quan trọng.
Con giống thì hiện tại tôi đang lựa chọn hai cái công ty.
Người ta bán cho tôi là công ty Việt Úc với lại công ty CP.
Đầu tiên mà khi mà anh đã có ý tưởng ấy để chuyển ra bắt đầu là nuôi tôm như thế này.
Thì anh có nghĩ rằng là mình.
Anh có nghĩ đến những cái yếu tố rủi ro không?
Mặc dù là bây giờ thì mình thành công rồi.
Nhưng khi mà mình bắt đầu ấy.
Thậm chí là nuôi.
Trong này nó cũng có rủi ro.
Nó rủi ro nhưng mà khi nó bị rủi ro ấy, thì mình cái cách xử lý ở trong bể nó rất là dễ.
Vì hiện tại tôi nuôi trên 80 cái bể.
Và tôi vẫn nhiều khi tôi vẫn nói đùa với mọi người là.
Cái bể này của tôi gần như là 80 cái ao.
Thì tôi có thể thí điểm được từng ao một để tìm ra những cái hướng đi mới.
Khi mà mình nuôi ở trong bể như thế này.
Thì là mình cần phải những yếu tố kỹ thuật như thế nào?
Để có thể con tôm nó phát triển một cách an toàn nhất và.
Sinh trưởng được tối đa ấy.
Nói chung là các cái yếu tố kỹ thuật ấy thì.
Khoa học thì người ta cũng đã chứng minh rồi.
Nuôi ở trong cái bể nhỏ này thì mình có cái ưu điểm là mình.
Quản lý được các yếu tố môi trường.
Ví dụ như pH hay là.
Nhiệt độ này.
Rồi các cái yếu tố môi trường nó phù hợp với cái sự phát triển của con tôm.
Ví dụ như là.
Và cái mùa nắng nóng ấy.
Thì tôi có thể che cái lưới này.
Mình làm cái nhiệt độ của nó.
Nó phù hợp.
Còn về cái mùa đông dùng cái lưới.
Cái giấy bóng kính.
Trùm toàn bộ lên thì mình giữ cái nhiệt độ.
Ở trong này thì.
Đúng rồi, nó không bị lạnh thì nó phát triển.
Nói chung là làm cái mô hình này thì có thể.
Sản xuất nuôi trồng được quanh năm.
Thế có nghĩa là mùa đông là mình.
Khi mà các cái mô hình khác.
Không thể có cho.
Được những cái con tôm to và ngon.
Chất lượng như thế thì là mô hình của mình là sẽ có đúng không ạ?
Đúng rồi, mà đặc biệt nhất.
Đặc biệt nhất là ở đây tôi nuôi.
Cái này là chủ yếu là quản lý môi trường thôi.
Chứ không có thuốc gì cả.
Bây giờ không có kháng sinh với này.
Tức là khi là tôi đưa ra đây là trong cái môi trường.
Có con tôm này.
Là không có kháng sinh, không có hóa chất.
Đấy. Còn nếu như mà có.
Xử lý hóa chất là xử lý ở cái môi trường.
Nước đầu vào, oxy là nó sẽ.
Tạo ra vi sinh.
Nước biển là nó trong nước biển.
Nó đã có rất nhiều các cái khoáng chất.
Đấy. Cho nên như hiện tại mô hình.
Mô hình của tôi nuôi đây là.
Chỉ có mỗi cái nước từ ngoài biển.
Vào là tôi xử lý bằng clorin.
Cho nó sạch, từ đó này tôi cấp vào trong.
Các cái bể tôm mà tôi nuôi tôi không dùng.
Bất kể ngoài cái cám của cái thức ăn.
CP đấy, cái cám để cho tôm.
Nó ăn ra thì tôi không cho ăn bất kể một cái gì.
Vâng, vậy là với những.
Chia sẻ của anh thì em hiểu rằng là.
Nuôi tôm mặc dù là khó.
Nhưng mà cũng rất là dễ nếu mà.
Thực sự chúng ta có cái sự nỗ lực cố gắng.
Và sự tìm tòi học hỏi, phải không anh?
Và em xin chúc cho mô hình của anh là sẽ.
Ngày càng phát triển hơn nữa.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, mô hình nuôi tôm.
Công nghệ cao là một trong những dấu ấn.
Của sự nỗ lực cố gắng của người nông dân.
Trong việc không ngừng phát triển kinh tế.
Và hy vọng rằng mô hình này sẽ còn được.
Nhân rộng hơn nữa không chỉ của tỉnh Nam Định.
Mà sẽ còn ở rất nhiều địa phương trên khắp đất nước.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đắt nhất thế giới. Một hộp 40-50 quả có thể có mức giá lên tới 400 đô la.
Không chỉ sở hữu lớp vỏ căng mọng như những viên ruby, nhìn bên ngoài đã cảm thấy rất long lanh hấp dẫn.
Cherry anh đào tươi của Nhật là loại trái cây được rất nhiều người yêu thích nhờ hương vị thơm ngon.
Ngoài ra, nó còn có tác dụng giảm nguy cơ ung thư, làm chậm quá trình lão hóa, giảm đau sưng.
Kháng viêm, tốt cho người tiểu đường, cao huyết áp, tim mạch, gút.
Tuy ngon và đắt đỏ nhưng ăn không đúng cách, cherry nói chung và những quả anh đào tươi Nhật.
Cũng có thể gây ra nhiều tác dụng. Nếu ăn quá nhiều, rất dễ gây ngộ độc hydroxit và sắt.
Đặc biệt là không ăn hay cắn hạt quả cherry.
Một lưu ý nữa là thời gian bảo quản của cherry ngắn nên bảo quản nơi khô ráo, thoáng mát.
Tránh ánh nắng trực tiếp, nhiệt độ tốt nhất từ 0 đến 5 độ C.
Quả cherry tươi chỉ nên ăn khoảng 3 ngày, bảo quản trong tủ lạnh, không nên rửa nước.